Ngày 4 tháng 8, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng lãnh đạo tỉnh Hậu Giang đến dự lễ trao nhà đại đoàn kết và trao học bổng cho các em học sinh nghèo hiếu học ở xã Phương Bình, huyện Phụng Hiệp và xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A.
Tại đây, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã trao 25 căn nhà đại đoàn kết, mỗi căn nhà trị giá 55 triệu đồng và tặng mỗi gia đình vừa được hỗ trợ xây nhà 1 triệu đồng và một phần quà. Tặng 50 chiếc xe đạp trị giá gần 100 triệu đồng và 10 suất học bổng cho các em học sinh nghèo, vượt khó, có thành tích cao trong học tập. Đồng thời trao 200 triệu đồng từ Quỹ vì người nghèo Trung ương cho tỉnh Hậu Giang để tiếp tục giúp đỡ, hỗ trợ xây dựng nhà đại đoàn kết.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trần Thanh Mẫn cho rằng tỉnh Hậu Giang còn nhiều khó khăn, nhưng thời gian qua đã rất quan tâm chăm lo cho các gia đình chính sách, cần tiếp tục phát huy, cố gắng giải quyết cơ bản về nhà ở cho gia đình chính sách, người nghèo, giúp hộ nghèo có vốn và sử dụng nguồn vốn hiệu quả. Huy động mọi nguồn lực chăm sóc sức khỏe cho nhân dân, đặc biệt cần quan tâm đầu tư cho giáo dục, đào tạo cũng như đầu tư cho sự phát triển.